Nhiều tháng nay, hàng trăm người dân tại khu vực quanh hồ Bào Trảng, quận Thanh Khê.
Thành phố Đà Nẵng sống trong sự bức xúc khi nước hồ ô nhiễm trầm trọng.
Để khắc phục tình trạng trên, Ủy ban nhân dân thành phố đã phê duyệt chủ trương xử lý ô nhiễm môi trường hồ Bàu Trảng.
Thành phố chỉ đạo triển khai lắp đặt bổ sung máy bơm và đường ống để bơm tăng cường.
Đưa nước thải từ trạm bơm về trạm xử lý nước thải Phú Lộc với kinh phí khoảng 2 tỷ đồng.
Sục khí phun hóa chất với kinh phí khoảng 1 tỷ đồng.
Giao ban quản lý dự án đầu tư xây dựng công trình dân dụng và công nghiệp khẩn trương hoàn thành công tác.
Chuẩn bị đầu tư công trình khu vực phía Tây Hồ, điều tiết thuộc dự án khu dân cư Phần Lăng 2 giai đoạn 2.
Trong đó có tuyến cống thu gom nước thải ven hồ, điều tiết để thu gom nước thải cho khu vực dân cư hiện trạng.
Bảo đảm vệ sinh môi trường, sớm khởi công và hoàn thành công trình trong năm 2020.